Thực vào phát triển quan hệ hai nước. Hai nước có truyền thống hợp tác trong nhiều lĩnh vực, do đó cần sớm ký kết hiệp định FTA song phương, qua đó đẩy mạnh kim ngạch thương mại giữa hai nước.
Việt Nam luôn luôn ủng hộ Anh tham gia hiệp định CPTPP cũng như luôn ủng hộ chủ trương thương mại tự do.
Chính phủ Việt Nam cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Anh đầu tư thành công ở Việt Nam.
Sáng 11 tháng 12 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã lần lượt tiếp các đại sứ New Zealand.
Đại sứ Chile và đại sứ Indonesia nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại cuộc tiếp đại sứ New Zealand, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng việc triển khai thực hiện quan hệ đối tác chiến lược.
Thời gian tới sẽ mở ra một chương mới, tạo khuôn khổ và xung lực mới, đưa hợp tác song phương tiếp tục đi vào chiều sâu.
Việt Nam sẽ tích cực ủng hộ vai trò chủ tịch APEC của New Zealand.
Tại cuộc tiếp đại sứ Cộng hòa Chile, Chủ tịch Quốc hội mong muốn Quốc hội hai nước tiếp tục trao đổi đoàn.
Trao đổi kinh nghiệm trên các lĩnh vực lập pháp, giám sát và quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng với tình cảm gắn bó của mình đối với Việt Nam, dù ở cương vị nào.
Đại sứ cũng sẽ tiếp tục là cầu nối giữa hai nước và có thêm những đóng góp thúc đẩy quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Chile.
Còn tại cuộc tiếp đại sứ Cộng hòa Indonesia, Chủ tịch Quốc hội chúc mừng đại sứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Hoan nghênh những nỗ lực đóng góp của đại sứ cho việc phát triển quan hệ hữu nghị và đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Và việc tổ chức các sự kiện kỷ niệm lớn giữa hai nước, các chuyến thăm tiếp xúc cấp cao song phương.
Thưa quý vị, ngay sau khi nước nhà vừa giành được độc lập, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã rất quan tâm tới công tác vận động kiều bào.
Đầu năm 1946, trong thư chúc Tết kiều bào, người khẳng định Tổ quốc và chính phủ cũng luôn luôn nhớ thương các đồng bào.
Như bố mẹ thương nhớ những người con đi vắng.
Đó là nhân tâm thiên lý, đó là tình nghĩa một nhà như thế.
Có thể nói trong suốt 75 năm qua, trên chặng đường vươn tới mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh của đất nước.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài thực sự là một nguồn lực quan trọng với nhiều đóng góp cụ thể.
Việc triển khai những chủ trương chính sách có hiệu quả đem lại những lợi ích thiết thực cho kiều bào.
Khẳng định sự quan tâm sâu sắc của Đảng và Nhà nước đối với cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Tạo được nhận thức đúng đắn, khích lệ lòng yêu nước.
Khuyến khích sự đóng góp tích cực của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài đối với công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Tính đến nay đã có hơn 3.000 dự án với tổng số vốn đăng ký gần 4 tỷ đô la Mỹ đến từ các doanh nhân người Việt Nam ở nước ngoài.
Góp phần tạo công ăn việc làm, đào tạo nghề, chuyển giao công nghệ, tạo ra lợi ích kinh tế ngày càng lớn.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội tại địa phương, đồng thời giới thiệu hàng hóa và sản phẩm.
Phát triển mạng lưới phân phối hàng Việt Nam ra nước ngoài.
Lượng kiều hối lũy kế từ năm 1993 đến nay đạt khoảng 160 tỷ đô la Mỹ.
Góp phần quan trọng trong việc cân bằng cán cân thanh toán, là nguồn vốn đầu tư, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Hàng năm có khoảng 400 đến 500 lượt chuyên gia, trí thức người Việt Nam ở nước ngoài tham gia hoạt động khoa học công nghệ ở Việt Nam.
Giáo dục đào tạo, đóng góp nhiều ý kiến sâu rộng, thiết thực trong các vấn đề phát triển của đất nước.
Xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và phát triển công nghệ trong nước.
Chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước ta là luôn coi cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài là bộ phận không tách rời.
Là bộ phận máu thịt của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Sự thực với khoảng 5,3 triệu người sinh sống tại hơn 130 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có hơn 500.000 người có trình độ đại học trở lên.
Nhiều kỹ sư, chuyên gia hàng đầu trong các lĩnh vực khoa học, công nghệ, kinh tế, tài chính.
Và một số đã tham gia hệ thống chính trị của các nước.
Các kiều bào luôn cho thấy tình cảm gắn bó với quê hương, hướng về nguồn cội, sẵn sàng đóng góp trí tuệ, chất xám.
Chung tay dựng xây đất nước hùng cường, thịnh vượng, có vị thế xứng đáng trong khu vực và trên thế giới.
Thưa quý vị, 10 năm qua, lượng kiều hối gửi về Việt Nam luôn đứng trong top đầu của thế giới.
Cùng với đó là một nguồn lực quan trọng về chất xám của đội ngũ doanh nhân, nhà khoa học, trí thức trẻ.
Luôn hướng về Tổ quốc để.
Mẹ hùng cường phồn vinh.
Vậy làm sao để khơi dậy phát huy được những nguồn lực quan trọng này?
Ông Đặng Minh Khôi, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, Chủ nhiệm Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài.
Đã dành cho truyền hình nhân dân một cuộc trao đổi nhân kỷ niệm 5 năm thực hiện chỉ thị 45 của Bộ Chính trị.
Về công tác với kiều bào.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa Thứ trưởng, ông đánh giá như thế nào về cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài?
Có thể nói là cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài luôn là một cái bộ phận mà hết sức là máu mủ ruột thịt.
Và là gắn chặt chẽ với cả dân tộc của chúng ta ở trong nước.
Hiện nay là cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài ấy là không ngừng lớn mạnh và phát triển.
Theo cái số liệu thống kê mới nhất thì chúng ta có khoảng 5,3 triệu đồng bào sống ở trên 130 nước.
Ở trên toàn thế giới.
Tất nhiên cái số liệu thống kê này nó chưa hoàn toàn là nó chính xác, nhưng mà nó cũng thể hiện là cái cộng đồng Việt Nam nước ngoài.
Cộng đồng hết sức lớn mạnh và ngày càng đông đảo và hiện diện ở tất cả các nước và các khu vực ở trên thế giới.
Và điều mà chúng tôi là những người là luôn theo sát cái công tác người Việt Nam nước ngoài đấy.
Cảm giác thấy mừng nhất là chính cộng đồng người Việt Nam chúng ta nước ngoài không ngừng lớn mạnh.
Cũng như chỉ về số lượng mà kể cả là về chất lượng, thể hiện ở chỗ.
Là cộng đồng ngày càng gắn bó chặt chẽ và hội nhập sâu sắc vào các nước mà người ta đang sinh sống.
Có nhiều người đã đảm nhiệm những vị trí, vai trò vị trí quan trọng trong chính quyền của các nước.
Và có rất nhiều những nhà khoa học có nhiều đóng góp vào những cái phát triển của khoa học trên thế giới.
Cũng có nhiều doanh nhân nổi tiếng.
Và đặc biệt là chúng tôi mừng hơn nữa là chúng ta có một thế hệ là người Việt Nam sống nước ngoài.
Thế hệ trẻ hết sức năng động, sáng tạo.
Và có đóng góp với cả kinh tế thế giới, gắn bó sở tại nhưng mà hết sức mà quay về, hướng về quê hương đất nước.
Có thể nói đây là một cái điều mà đất nước chúng ta đã chứng kiến qua năm nay kỷ niệm 75 năm ngày thành lập nước.
Thì cộng đồng người ta nước ngoài thì đã từ rất lâu.
Thế nhưng mà trong 75 năm qua thì cũng bước phát triển hết sức mạnh mẽ.
Đây là một điều chúng ta phải ghi nhận và hết sức là vui mừng.
Với số lượng trí thức kiều bào đông đảo thì theo ông là trí thức kiều bào đã có đóng góp như thế nào?
Đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thực ra là chúng tôi là những người làm công tác đối ngoại.
Nó có rất nhiều năm công tác và làm việc ở nước ngoài.
Thì chúng tôi có thể hiểu tâm tư, tình cảm của cộng đồng chúng ta ở nước ngoài.
Có thể nói là dù đi đâu về đâu, dù ra đi bất cứ hoàn cảnh nào mà chỉ cần nói đến hai tiếng Việt Nam là bà con đều hướng về quê hương đất nước.
Cái cơ sở mà lớn nhất ấy, đấy là chính cái chính sách đại đoàn kết dân tộc của chúng ta.
Và để thực hiện được bà con hướng về đất nước ấy.
Thực hiện đại đoàn kết này chính đây là cái tình yêu đối với quê hương đất nước.
Thì cái tình yêu này cho rằng là một cái điểm hết sức mạnh của người Việt Nam của chúng ta.
Có thể hiện nay là nhiều thế hệ mới của cộng đồng Việt Nam nước ngoài.
Tiếng Việt nói không sõi mà hoặc là người ta chỉ có một phần máu mủ của Việt Nam.
Thế nhưng mà cứ nghe hai tiếng Việt Nam hoặc đi đâu mà có các đoàn công tác của nước ngoài hoặc đến đại sứ quán là bà con hết sức vui mừng.
Vì chính vì cái tinh thần hướng về quê hương, hướng về đất nước.
Với tinh thần là đại đoàn kết và cái lòng yêu nước như vậy.
Thì bà con luôn luôn mong muốn có đóng góp thiết thực nhất đối với quê hương và với Tổ quốc chúng ta.
Những đóng góp mà tôi cho rằng thể hiện rõ nhất trước hết là chúng ta nhìn cái lượng kiều hối của bà con hàng năm gửi về đất nước.
Trong 3 4 năm gần đây thì cái lượng kiều hối mà Việt Nam chúng ta nhận được ấy.
Của bà con gửi về luôn trong top là 10 nước có cái lượng kiều hối nhiều nhất.
Và nếu mà khi mà chúng ta bắt đầu đổi mới đến giờ ấy thì có thể theo nhiều nguồn khác nhau.
Thì là cái lượng mà kiều hối bà con gửi về đến nay tổng cộng là khoảng 160 tỷ đô la.
Mà cái này nó gần chỉ thấp hơn một cái lượng đầu tư nước ngoài mà chúng ta đã triển khai ấy.
Khoảng hơn 180 tỷ ấy, thì có thể thấy rõ là cái đóng góp hết sức quan trọng của bà con.
Trong giai đoạn đầu tiên thì kiều hối gửi về chủ yếu là giúp giải quyết cái khó khăn của gia đình, công ăn việc làm.
Nhưng mà gần đây bắt đầu là chuyển hướng theo cái hướng đẩy mạnh vào cái đầu tư vào các doanh nghiệp.
Ở chiều ngược lại thì Bộ Ngoại giao đã có những cách làm nào để giúp bà con có thể đóng góp nhiều hơn cho quê hương?
Trên cơ sở tinh thần chỉ đạo của Bộ Chính trị, của Trung Đảng.
Thì Đảng, Nhà nước ta áp dụng rất nhiều chủ trương và chính sách để thực sự coi bà con là một bộ phận của cộng đồng.
Có thể nói bây giờ bà con Việt Nam người ta ở nước ngoài mà quay trở về nước.
Gần như là chúng ta cũng đi nước ngoài, không có gì khác.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi về giấy tờ, về thủ tục, kể cả về hộ chiếu.
Những giấy xác nhận là.
Nguồn gốc của Việt Nam nước ngoài, những cái giấy miễn thị thực, miễn visa.
Thì đây là cái điều kiện tốt nhất.
Cái thứ hai là chúng ta cũng muốn làm sao để bà con thể an cư lạc nghiệp ở Việt Nam.
Có thể dễ dàng thuận lợi là mua tài sản, đứng sở hữu tài sản.
Thì cái này chúng ta phải vượt qua rất nhiều những cái thủ tục về pháp lý.
Về quy định của pháp luật để tạo điều kiện cho bà con để sở hữu tài sản.
Và bên cạnh đó chúng ta cố gắng giải quyết những cái vấn đề mà bà con mong muốn cụ thể nhất.
Vừa rồi Thứ trưởng có nhắc tới câu chuyện là.
Ở đâu còn có tiếng Việt thì ở đó còn có văn hóa.
Vậy thì theo ông là chúng ta có những cái cách làm như thế nào?
Để ở mỗi địa bàn, bà con có thể gìn giữ được bản sắc văn hóa Việt trong mỗi gia đình.
Thực ra là giữ gìn bản sắc văn hóa Việt luôn luôn là một cái thách thức rất lớn.
Đối với cả bà con ta ở nước ngoài.
Để hội nhập tốt vào sở tại thì bà con phải hiểu rõ.
Mà nắm vững được cái tiếng và cái văn hóa của các nước sở tại.
Thế nhưng mà trong quá trình hội nhập ấy.
Thì rõ ràng.
Thế hệ trẻ của chúng ta đặc biệt hiện nay.
Đặc biệt tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Nga, vân vân.
Và nói rất thông thạo.
Thế nhưng mà cái tiếng Việt vì nó không có cái môi trường.
Không có cái điều kiện để thực hiện, cho nên là.
Có khi nhiều em, nhiều cháu là thuần Việt 100%.
Bố mẹ là người Việt Nam cả.
Nhưng mà nói tiếng Việt hết sức khó khăn.
Thế thì cái này là một thách thức rất lớn.
Nhưng mà chúng tôi rất vui mừng nhận thấy rằng.
Các thế hệ Việt kiều cũ của chúng ta đấy.
Thế trước đấy thì các bác hết sức tâm huyết.
Luôn luôn gắn bó và cố gắng gìn giữ, phát huy.
Giữ gìn tiếng Việt ngay trong từng gia đình.
Trong từng cộng đồng.
Thì chúng ta đã có rất nhiều cách làm rất hay.
Và tiếng Việt của chúng ta đã được là thừa nhận.
Ở một số nơi là đưa vào giảng dạy.
Ở trong các trường phổ thông.
Ví dụ như bên Hàn Quốc, bên Nhật, bên Úc.
Có một số cái trung tâm dạy tiếng Việt.
Thậm chí ở bên Đài Loan mà thuộc Trung Quốc, Đài Loan Trung Quốc đấy.
Thì cũng có cái dạy tiếng Việt.
Thế nhưng mà cái này là mới chỉ đáp ứng được một phần.
Yêu cầu của bà con thôi.
Chúng tôi cố gắng làm sao ở tại các nước khác.
Đặc biệt các nước Đông Âu.
Là có thêm nhiều cái trung tâm mà đào tạo.
Giảng dạy tiếng Việt.
Chúng ta phải đổi mới hình thức giảng dạy tiếng Việt.
Cái này thì Chính phủ đã giao Bộ Giáo dục Đào tạo.
Chúng ta có cái chương trình là giảng dạy tiếng Việt.
Cho bà con Việt Nam ở nước ngoài.
Và chúng ta đã cố gắng nỗ lực để cải tiến.
Từ sách giáo khoa chúng ta có chương trình.
Đào tạo bồi dưỡng giáo viên.
Nhưng mà trong cái thời buổi, thời đại internet hiện nay.
Công nghệ cách mạng 4.0.
Thì chúng tôi rất muốn là có những chương trình.
Ở đây phải có đồng hành của các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp của chúng ta làm khoa học công nghệ.
Để làm sao chúng ta đưa được cái chương trình giảng dạy tiếng Việt.
Online ra để bà con được.
Và đặc biệt chúng tôi ghi nhận.
Các cơ quan báo chí của Việt Nam.
Rất chú trọng trong việc dạy tiếng Việt.
VTV4 chúng ta có chương trình dạy tiếng Việt.
Cũng có trình dạy tiếng Việt.
Thì chúng ta bằng mọi cách, bằng mọi phương tiện.
Làm sao dễ dàng nhất mà nó dễ hiểu nhất.
Để bà con có thể.
Có cơ sở học tiếng Việt.
Bên cạnh đó cho rằng tiếng Việt phải gắn với cả văn hóa.
Chúng ta cố gắng đưa chương trình.
Văn hóa ra để bà con.
Để có thể tham gia trực tiếp.
Bà con là người vừa thụ hưởng.
Những cái chương trình văn hóa ta lưu giữ nước ngoài vụ kiều bào.
Nhưng mà chúng ta muốn sau này bà con là người.
Trực tiếp tham gia và thúc đẩy.
Thì tất nhiên làm được cái này rồi rất là về lâu về dài.
Hàng năm thì vào dịp mà.
Đầu năm đấy.
Thì Ban Việt chúng tôi ngoài bên cạnh tổ chức Xuân Quê Hương.
Thì cũng phối hợp với cả các cái.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch và các.
Cơ quan chúng ta là cử những cái đoàn.
Biểu diễn nghệ thuật, ra vụ.
Bà con ở nước ngoài. Bên cạnh đó.
Chúng tôi cũng động viên các cái cộng đồng người Việt Nam.
Hiện nay hoạt động rất mạnh ở các nước Đông Âu.
Liên Xô cũ đấy, ở bên Nga đấy.
Cố gắng là cũng chủ động hơn.
Trong việc là giảng dạy tiếng Việt.
Cũng như là cái truyền bá.
Cái văn hóa Việt Nam ở nước ngoài.
Tôi rằng là cái giảng dạy tiếng Việt.
Và giữ gìn cái văn hóa Việt Nam ở nước ngoài.
Còn là một nỗ lực rất lâu dài.
Và được sự quan tâm hơn.
Và có sự tham gia đồng hành.
Của các bộ ngành cũng như của các.
Chính bà con tại nước ngoài.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Thứ trưởng.
Trước yêu cầu phát triển và hội nhập.
Quốc tế của đất nước, thực hiện tinh thần.
Chỉ đạo của chỉ thị 45 về.
Công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài.
Và phát triển đất nước trong tình hình mới.
Những năm qua, chính phủ đã.
Rà soát, bổ sung hoàn thiện cơ chế.
Chính sách và pháp luật, tạo hành lang.
Pháp lý thuận lợi để người Việt Nam ở nước ngoài.
Về đầu tư, sản xuất kinh doanh.
Góp phần thu hút đầu tư, chuyển giao.
Công nghệ từ các nước vào Việt Nam.
Và thúc đẩy xuất khẩu, hỗ trợ đầu tư của Việt Nam.
Ra nước ngoài, cùng với đó là.
Các chính sách thu hút, sử dụng chuyên gia.
Trí thức người Việt Nam ở nước ngoài.
Nhằm đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp xây dựng.
và bảo vệ Tổ quốc.
Tôi thấy là thật ra là chính sách hiện nay thì.
Rất là tốt, tại vì thấy là chính phủ và nhà nước.
Phủ Việt Nam có quan tâm đến không chỉ.
Là cộng đồng kiều bào nhưng mà cộng đồng kinh doanh.
Ở Việt Nam nói chung, tôi thấy là hiện nay.
Thì bắt đầu thay đổi cái suy nghĩ của Việt Nam rất nhiều.
Về Việt Nam rất nhiều.
Từ khi có cái nghị quyết 36 của Bộ Chính trị.
Và nhất là cái chỉ thị.
Của thường trực.
Ban Bí thư cũng đã tạo.
Nhiều điều kiện cho sự phát triển của Việt Nam.
Nhất là bà con Việt kiều cũng như các doanh nghiệp.
Đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Và tôi hy vọng rằng trong tương lai.
Chúng ta sẽ hoàn thiện luật pháp tốt hơn.
Để cho không chồng chéo.
Và nhất là đối với bà con Việt kiều.
Về Việt Nam muốn tham gia vào các.
Lĩnh vực đầu tư, các thủ tục.
Cũng dễ như những bà con Việt Nam.
Tiếp theo chương trình như thường lệ.
Sẽ là câu chuyện hội nhập kỳ này.
Là quốc gia từng trải qua.
Nhiều đau thương, mất mát trong chiến tranh.
Có kinh nghiệm tái thiết đất nước.
hậu xung đột và đạt nhiều thành tựu.
Trong thúc đẩy bình đẳng giới.
Những năm qua, Việt Nam luôn tích cực tham gia xây dựng.
Các văn kiện, chương trình hành động quan trọng.
Của cộng đồng quốc tế liên quan vai trò của phụ nữ.
Trên tinh thần ủng hộ.
Việc thúc đẩy vai trò tích cực của phụ nữ.
Đối với hòa bình nói chung.
Và hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Nói riêng, nhiều nữ quân nhân Việt Nam.
và đang cống hiến cho sứ mệnh.
gìn giữ hòa bình cao cả được Liên Hợp Quốc.
Giao phó tại Cộng hòa Trung Phi.
Và Nam Sudan.
Vai trò của phụ nữ trong bảo vệ hòa bình.
Và an ninh thế giới có thể nói là.
Trong giai đoạn hiện nay nó càng trở nên cấp bách.
Và cấp thiết hơn bao giờ hết.
Bởi vì trước hết chúng ta thấy rất rõ.
Là với cái tình hình đại dịch Covid.
Và những cái tình hình chuyển biến trên thế giới hiện nay.
Rất nhiều cái thách thức mới.
Vấn đề mới về hòa bình và an ninh.
Đối với phát triển, đối với sự.
Tồn vong của con người đối với cuộc sống.
Của người dân và đối với các cộng đồng.
Là nó rất nhiều cái mới.
Nó mang tầm toàn cầu từ biến đổi khí hậu.
Cho đến các cuộc chiến tranh xung đột ở các khu vực.
Cho đến cả những hệ lụy của Covid.
Cái hòa bình và ổn định bây giờ nó có nghĩa rất là.
Rộng lớn và tương tác đến nhau.
Và vai trò của phụ nữ vì thế nó sẽ.
Rất khác, sẽ rất khác trước.
Cái thứ nhất là phụ nữ hơn ai hết.
Sẽ là cái người kết nối.
Gắn kết con người với nhau.
Muốn có hòa bình trước hết là phải có cái tình hữu nghị, phải có.
Hiểu biết và phải có sự cảm thông.
Có lẽ người phụ nữ là rất có thế mạnh đó.
Cái thứ hai nữa là.
Phụ nữ là những người đóng góp trong lực lượng.
Của xã hội rất là đông đảo.
Cũng như các anh nam giới trên thế giới.
Trong những năm qua.
Nỗ lực của Việt Nam nhằm tăng cường.
Vai trò của phụ nữ đã tiếp tục được thúc đẩy.
Được cộng đồng quốc tế đánh giá rất cao.
Hội nghị quốc tế về tăng cường.
Vai trò của phụ nữ trong xây dựng.
và củng cố hòa bình từ cam kết đến kết quả.
Được Việt Nam tổ chức trong thời gian.
Đảm nhiệm cương vị Ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Mặc dù diễn ra trong bối cảnh.
Đại dịch COVID-19 diễn biến.
Phức tạp trên thế giới, hội nghị đã thu hút.
Được sự tham gia trực tiếp và trực tuyến.
Của gần 400 đại biểu đến từ gần 90 quốc gia.
Các cơ quan Liên Hợp Quốc.
Tổ chức quốc tế, các bộ ngành.
Địa phương của Việt Nam cùng nhiều viện.
Nghiên cứu, tổ chức chính trị xã hội.
Chuyên gia, học giả uy tín.
Đúng vào cái dịp.
Là kỷ niệm ngày thành lập.
Của 75 năm.
Ngày thành lập của Liên Hợp Quốc.
Và cũng 25 năm.
Ngày mà thông qua.
Chương trình hành động về vấn đề bình đẳng giới.
Tại Bắc Kinh và cũng là.
Mươi năm là thông qua cái.
Nghị quyết của.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về.
Cái chương trình hành động.
Liên quan đến vấn đề.
Phụ nữ, hòa bình và an ninh.
Và lại càng đặc biệt vào cái thời điểm.
Mà người ta nói rằng là tình hình thế giới.
Vẫn còn phức tạp và các nơi.
Ở trên thế giới vẫn còn có.
Xung đột và lại bị tác động rất lớn.
Của dịch Covid. Và với Việt Nam chúng ta.
Thì lại được cộng đồng quốc tế đánh giá là.
Là một quốc gia.
Và đồng thời là đặc biệt là những người phụ nữ Việt Nam.
Có một cái vai trò rất là đặc biệt.
Trong cả quá trình xây dựng đất nước.
Cũng như là gìn giữ hòa bình.
Có thể nói thúc đẩy bình đẳng giới.
Và tăng cường vai trò, đóng góp của phụ nữ.
Trong xây dựng hòa bình là những ưu tiên.
Chính sách quan trọng của Việt Nam.
Trên tinh thần đó, những đóng góp tích cực.
Trong thúc đẩy vai trò của phụ nữ.
Trong thời gian qua là minh chứng.
Cho sự coi trọng và ủng hộ của Việt Nam.
Đối với vấn đề này.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Đối ngoại và hội nhập tuần này của chúng tôi.
Cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị khán giả.
Đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.